Kể từ khi cuộc xung đột Nga-Ukraine diễn ra, giới chức Đức đã ghi nhận hơn 392.000 người dân Ukraine nhập cảnh vào nước này, phần lớn là phụ nữ, trẻ em và người già.
Bộ Nội vụ Đức cho biết đây mới chỉ là số liệu do cảnh sát Đức thống kê được.
Trên thực tế, số người dân Ukraine nhập cảnh Đức có thể còn cao hơn nhiều vì thường không có hệ thống kiểm soát cố định tại biên giới các nước trong Liên minh châu Âu.
Nhiều người có thể đã nhập cảnh Đức mà chưa khai báo, vì theo quy định của EU, người Ukraine có thể nhập cảnh bất kỳ quốc gia nào trong EU trong vòng 90 ngày mà không cần thị thực.
Số liệu của Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn cho thấy tính tới ngày 29 tháng 4 đã có gần 5,5 triệu người Ukraine rời khỏi đất nước do chiến tranh.
Đức nằm trong số các nước châu Âu tiếp nhận nhiều người dân Ukraine nhất.